Thưa quý vị, giai đoạn dịch Covid-19, khi con người phải hạn chế tối đa tiếp xúc.
AI đã đóng một vai trò mới, nói chuyện với bệnh nhân, phát hiện kịp thời bệnh nhân chuyển nặng.
Đưa cấp cứu. AI đã thực hiện 2,6 triệu cuộc gọi như vậy.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị FPT Trương Gia Bình cho hay, cao điểm tháng 6 và tháng 7 tại Bắc Giang.
Các trợ lý ảo đã tham gia hỗ trợ kiểm soát, sàng lọc và truy vết các ca nhiễm.
Chỉ trong một ngày, chatbot đã thực hiện 120.000 cuộc gọi để truy vết, sàng lọc các ca bệnh.
Số cuộc gọi này nếu để nhân viên y tế làm thì phải mất 60 ngày.
Ông Cường dẫn thêm ví dụ khác. Trong ngành bán lẻ đã có sự chuyển dịch mạnh mẽ.
Một trong những giải pháp là xây dựng lộ trình chuyển đổi số rất rõ ràng.
Đưa chatbot vào để đáp ứng các nhu cầu khách hàng.
Tiếp cận đa kênh từ chat, call, website, social, chatbot.
Kết quả doanh thu 9 tháng đầu năm 2021 tăng 31% so với cùng kỳ năm 2020.
Doanh thu online tăng 10%, chiếm 1 phần 3 doanh số của doanh nghiệp.
Giảm 80% thời gian khách hàng chờ lấy thuốc tại chuỗi nhà thuốc.
Ông Maxi Miller, giám đốc tư vấn McKinsey Việt Nam cho biết.
COVID-19 đã hình thành nên bốn xu hướng mới.
Đầu tiên, lực lượng lao động thay đổi.
Mọi người điều chỉnh kỹ năng và công việc, tăng tốc trong 2 năm qua.
Rất nhiều công việc chịu ảnh hưởng trên thế giới.
Trong tương lai cần có những kỹ năng mới nhằm tăng thích ứng.
Hành vi người dùng thay đổi rất nhiều.
Hình thức làm từ xa, thương mại điện tử.
Giao dịch số, tự động hóa, AI được áp dụng rộng rãi.
Theo ông Maximiller, sự phát triển trên nhanh hơn từ 5 đến 7 năm.
Nếu so với giai đoạn không có covid mười chín.
Thời gian tới các xu hướng này sẽ tiếp tục như làm việc từ xa, họp ảo.
Mọi người sẽ di chuyển ít hơn.
Các giao dịch số, thương mại điện tử ngày một phổ biến.
AI, tự động hóa áp dụng thường xuyên nhằm cải thiện vận hành.
Thứ hai là giao tiếp với khách hàng trên các đa kênh hợp nhất.

tỷ lệ làm việc từ xa ít hơn
Tự động hóa. Hiện tại mọi người làm việc từ xa, ví dụ ở các nền kinh tế tiên tiến, từ 20 đến 25% người lao động có thể làm việc tại nhà từ 3 đến 4 ngày. Còn tại Việt Nam, tỷ lệ làm việc từ xa ít hơn. Thương mại điện tử tăng trưởng rất mạnh ở nhiều quốc gia.
Ví dụ tại Anh, hình thức này chiếm 1 phần tư giao dịch mua bán.
Việc sử dụng AI, tự động hóa tăng lên rất nhiều.
Ông Maximiller cho rằng trước COVID-19.
Nhiều công ty thử nghiệm công nghệ nhưng còn chưa biết cách thức vận hành.
Hiện tại thông qua kinh nghiệm, họ có thể áp dụng công nghệ.
Để cải thiện tình hình kinh doanh là chủ đề chính của các cuộc họp ban lãnh đạo.
Điển hình như va, xe tự hành, máy bay không người lái.
Trước kia là điều không tưởng, nay được áp dụng thành công trên thế giới.
Đây là bước tiến mới của ngành công nghệ.
Thế nhưng để các sản phẩm công nghệ đạt được hiệu quả tối đa.
Con người cần tỉnh táo để không phụ thuộc.